Đón quý vị và các bạn đến với chương trình phóng sự điều tra phát sóng hàng ngày trên INTV.
Để kiểm soát nguồn thịt lợn bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm cung ứng ra thị trường.
Ngăn chặn nguồn dịch bệnh từ lợn thì phải kiểm soát tận gốc từ các lò mổ.
Biện pháp này không có gì phải bàn cãi nữa.
Và đó là nguyên nhân mà nhiều địa phương khuyến khích các doanh nghiệp đầu tư xây dựng lò mổ tập trung.
Chỉ có điều khi đã có lò mổ tập trung thì các lò tự phát, lò không đủ tiêu chuẩn.
Vẫn được duy trì với hàng tá các lý do khác nhau.
Điều này dẫn đến câu chuyện dở khóc dở cười là các lò tập trung với quy mô hàng tỷ đồng.
Hoạt động nhỏ giọt, cầm chừng, thua lỗ.
Trong khi đó, nguy cơ thực phẩm bẩn tuồn ra thị trường vẫn không thay đổi là bao.
Hà Nội, Đồng Nai và nhiều tỉnh khác từng lâm vào tình cảnh này.
Tại miền Tây thì câu chuyện trên đã xuất hiện từ cách đây vài năm ở Sóc Trăng.
Và cho đến bây giờ thì nó lan sang cả Hậu Giang với sự chán nản của người đầu tư bài bản.
Đây là hình ảnh hơn 2 năm trước ở tỉnh Sóc Trăng.
Với câu chuyện về lò mổ lớn nhất miền Tây.
Khi đó được đầu tư đến 30 tỷ đồng, đứng trước nguy cơ đắp chiếu.
Mỗi ngày, chủ lò phải chịu lỗ đến 8 triệu đồng.
Nguyên nhân rất đơn giản, đó là không cạnh tranh nổi với các lò tự phát, các lò mổ chui.
Một lò mổ tự phát như thế này thì lợn kiểu nào người ta cũng nhận giết.
Thậm chí giết cả bò, trong khi hoàn toàn không được phép.
Cũng chả cần phải đảm bảo những quy định khắt khe về môi trường.
Không ít dòng kênh, thửa ruộng và môi trường sống của người dân.
Đã bị những lò mổ như thế này bức tử.
2 năm sau, lò mổ lớn và hiện đại nhất của tỉnh Hậu Giang.
Đầu tư trên chục tỷ đồng, công suất 700 con mỗi ngày.
Nay đang hoạt động chỉ với công suất 100 con mỗi ngày. Công sức thiết.
Kế của lò mổ là 700 con ngày đêm, nhưng vì lý do là các lò mổ nhỏ lẻ tự phát.
Còn chưa có dẹp được nên công suất hiện tại bây giờ chỉ có 100 con trên ngày đêm.
Hơn 8 tháng sau ngày khai trương, được mọi ban ngành ủng hộ.
Thì nay, lò mổ này đã cảm nhận rõ khó khăn.
Lớn nhất vẫn là câu chuyện muôn thuở.
Các lò giết mổ nhỏ lẻ không đảm bảo vẫn chưa bị xóa sổ hoàn toàn.
Để tìm hiểu thực tế các lò mổ nhỏ lẻ đang hoạt động ra sao.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã phối hợp cùng phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Và Tri cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Hậu Giang kiểm tra đột xuất hoạt động của các lò mổ này.
Cuộc kiểm tra cho thấy một điều là nằm trong khu dân cư, ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Và mất an toàn vệ sinh thực phẩm.
Là các vi phạm đang diễn ra tại.

Mặc dù biết rõ như vậy, nhưng các cơ quan chức năng của tỉnh Hậu Giang.
Tỏ ra bất lực trong việc xử lý vì nhiều lý do khác nhau.
Lò giết mổ Anh Việt ở ấp Đức Hòa, xã Hòa An, huyện Phụng Hiệp.
Tại thời điểm phóng viên ANTV có mặt.
Heo được giết mổ trong một không gian chật hẹp.
Cả thịt và lòng heo được xử lý cùng một chỗ.
Thậm chí, thịt heo còn được đóng dấu thú y ngay dưới nền nhà.
Lần theo nguồn nước thải, tất cả lòng, huyết và phân heo theo đường cống.
Xả thẳng ra rừng tràm bên cạnh lò mổ.
Giòi bọ, muỗi dĩ nhung nhúc, bốc mùi hôi thối nồng nặc.
Việc giết mổ ở đây khác xa với những quy trình chung.
Mà cơ sở phải tuân thủ theo quy định.
Không có được giết mổ dưới nền, dưới sàn.
Tại vì lúc đó là vi khuẩn mầm bệnh nó nằm ở dưới đất.
Rồi lông đồ, phân đồ của gia súc.
Nó sẽ ảnh hưởng đến chất lượng của sản phẩm mình.
Mổ trên một cái dây chuyền là giống như trên inox.
Và trên sàn rồi ra thịt là trên chỗ gạch men.
Hoặc là inox chứ không có ra thịt.
Trên kệ nó cũng cây.
Nó cũng có lâu ngày nó nấm và vi khuẩn.
Nó sẽ ảnh hưởng đến thịt, sản phẩm heo cho người tiêu dùng sử dụng.
Còn đây là lò giết mổ Dững Nga.
Nằm ngay quốc lộ.

Thuộc xã Long Thành, huyện Phụng Hiệp.
Do nằm trong khu dân cư.
Nên thay vì đề biển lò giết mổ.
Cơ sở này trưng biển quán ăn và bán thịt lợn sạch.
Sạch đâu chưa thấy.
Chỉ cần nhìn vào hệ thống các bể chứa chất thải giết mổ đen kịt.
Bốc mùi như thế này.
Đã đủ khiến bất cứ ai mục thị cũng phải rùng mình.
Thế nhưng chủ cơ sở này vẫn cố giải thích.
Đây là hệ thống xử lý bioga.
Trong khi chất thải sau khi đầy trong bể.
Sẽ được xả thẳng ra ngoài.
Theo thông tin mà phóng viên có được.
Cơ sở này không được cấp giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm theo quy định.
Do không phù hợp quy hoạch.
Không được Ủy ban nhân dân huyện Phụng Hiệp cho chủ trương.
Cơ sở này cũng không đáp ứng được các quy định về khoảng cách với khu dân cư theo yêu cầu.
Trao đổi với phóng viên.
Đại diện Ủy ban nhân dân huyện cho hay.
Những cơ sở không đảm bảo như vậy.
Chắc chắn phải giải thể.
Hiện nay thì cũng còn một số cái lò.
Nó không có nằm trong quy hoạch.
Sắp tới đây thì chúng tôi sẽ tiến hành.
Tiếp tục là.
Coi như đóng cửa những cái lò.
Mà nó còn không có đúng theo cái quy hoạch.
Bởi vì theo cái quy định.
Thì các cái lò mổ.
Phải cách xa các khu dân cư.
Cũng như là các lò mổ.
Phải đảm bảo cái khoảng cách.
Từ cái đường giao thông.
Cho đến các cái.
Cái lò mổ.
Nhưng mà hiện nay thì cũng có.
Một số lò.
Thì nó cũng chưa có đảm bảo được cái này.
Thì chúng tôi.
Theo cái kế hoạch.
Thì cuối năm.
Chúng tôi sẽ đóng cửa toàn bộ.
Những cái lò nào không nằm trong quy hoạch.
Chúng tôi sẽ xử lý.
Tiếp tục với cuộc kiểm tra đột xuất.
Tại lò giết mổ tập trung thị xã Ngã Bảy.
Phóng viên ANTV phát hiện một con heo bệnh.
Mà khi mới nhìn vào.
Tất cả những người có mặt tại hiện trường.
Đều không tránh khỏi cảm giác ghê.
Con heo ước khoảng một tạ lúc khỏe.
Nằm thoi thóp dưới nền xi măng.
Chỉ còn da bọc xương.
Trên mình là những vết lở loét.
bốc mùi hôi thối.
Giải thích với tổ kiểm tra.
Một nhân viên tại lò giết mổ cho biết.
Con heo này mới được đưa tới.
Vì bị mắc bệnh nên không giết mổ.
mà đưa ra phía sau.
Kiểm tra đâu?
Vi phạm đó.
Nhìn những hình ảnh vừa rồi.
Ai cũng hiểu là nguy cơ lây lan bệnh.
Từ các cơ sở giết mổ như thế này.
Khi có dịch bệnh là rất cao.
Nhưng lý do chính mà các cơ quan quản lý.
Của tỉnh Hậu Giang đưa ra.
Là việc giải thể các lò mổ vi phạm.
Phải có lộ trình.
Nghĩa là vẫn phạt nhưng cho tồn tại.
Đến khi quy hoạch xong các điểm giết mổ tập trung.
Được biết, 3 năm qua.
Tỉnh Hậu Giang vẫn đang loay hoay.
Với quy hoạch này.
Theo đại diện của ngành thú y.
Trước đây do điều kiện của tỉnh còn khó khăn.
Thiếu cơ sở giết mổ.
Nên địa phương có chủ trương cho thành lập.
Để đáp ứng nhu cầu.
Nhưng khi nhìn lại thì các cơ sở này.
Chủ yếu là những điểm giết mổ nhỏ lẻ.
Không đáp ứng các tiêu chuẩn về vệ sinh thú y.
Theo quy định.
Nếu buộc ngưng hoạt động thì không thể đáp ứng.
Nhu cầu giết mổ.
Do việc xây dựng các cơ sở trên.
Không đáp ứng đủ tiêu chuẩn về kêu gọi đầu tư.
Và mất nhiều thời gian.
Thực trạng ở Hậu Giang.
Thì cũng đang triển khai.
Cái quy hoạch để giết mổ.
Xây dựng các cơ sở giết mổ.
Thì theo thông tư 45.
Những cơ sở giết mổ mà đạt loại C.
Nếu mà đạt loại C.
Thì sẽ không đủ điều kiện để hoạt động.
Do đó là tỉnh sẽ quy hoạch lại.
Cái cơ sở giết mổ.
tới năm hai nghìn hai mươi
Sẽ quy hoạch lại hết.
Tất cả các cơ sở giết mổ trên địa bàn tỉnh.
Bên cạnh đó.
Cũng có nhiều chủ cơ sở cho rằng.
Khu vực của mình không còn nằm trong quy hoạch.
Có thể bị ngưng hoạt động.
Nên nếu bị.
Biên bản vi phạm.
Thì họ cũng chẳng việc gì phải nhanh chóng khắc phục các lỗi.
Chưa kể mức phạt đối với hành vi vi phạm hành chính.
Cũng chỉ thường ở khoảng 1,5 triệu.
Đến 3 triệu đồng.
Điều này dẫn đến vi phạm kéo dài.
Ảnh hưởng đến chất lượng an toàn vệ sinh thực phẩm.
Chính vì lẽ đó.
Các địa phương cho rằng.
Cần phải tăng cường công tác phối hợp thanh tra.
Kiểm tra các cơ sở giết mổ hơn nữa.
Mới có thể kêu gọi đầu tư xây dựng các lò giết mổ tập trung.
Theo đúng quy chuẩn.
Chúng tôi cũng đã chỉ đạo cho các địa phương.
Rà soát lại tất cả các cái điểm mà giết mổ.
Rồi trên cơ sở đó.
Chúng tôi tiến hành đi kiểm tra.
Trong quá trình kiểm tra thì.
Có phối hợp nhiều các cơ quan, nhiều cơ quan.
Trong đó thì có cơ quan của tỉnh.
Cơ quan của huyện.
Rồi cái đoàn liên ngành.
Rồi cái đoàn an toàn vệ sinh thực phẩm.
Tham gia vô.
Chúng tôi cũng có mạnh dạn mời.
các cơ sở giết mổ
Cùng tham gia.
Để mà có cái nhận xét nó khách quan.
Nên mà khẩn trương.
Triển khai cái quy hoạch giết mổ lại.
Tất cả các cơ sở giết mổ.
Gom lại chứ hạn chế.
Tình trạng giết mổ nhỏ lẻ.
Tại vì giám sát.
Nếu mà giết mổ vỏ lẻ.
Thì sẽ giám sát cái tình hình, giám sát dịch bệnh đó.
Nó sẽ không được triệt để.
Để một lò giết mổ.
Số tiền đầu tư là rất lớn.
Bởi ngoài việc lắp đặt các dây chuyền mổ treo.
Đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Thì hệ thống xử lý chất thải.
Là vô cùng quan trọng và tốn kém.
Chất thải từ lò giết mổ.
Phải được xử lý bằng công nghệ bioga.
Tiếp tục được xử lý qua nhiều công đoạn phức tạp khác.
Để nước thải khi ra môi trường.
Không còn gây ô nhiễm.
Lò mổ lớn nhất tỉnh Hậu Giang.
Là lò giết mổ gia súc Nguyễn Đàn.
Ở xã Thạnh Xuân, huyện Châu Thành A.
Quy mô như thế này.
Nhưng nếu tiếp tục chỉ hoạt động được 1/7 công suất.
Lò sẽ lâm vào cảnh rất khó khăn.
Nhìn vào tình cảnh của lò Nguyễn Đan.
Chắc chắn không ít nhà đầu tư.
Sẽ suy nghĩ lại việc đầu tư của mình.
Bởi không dại gì đầu tư một số tiền lớn.
Xây dựng lò mổ quy mô đạt chuẩn.
Trong khi các cơ quan chức năng.
Và chính quyền địa phương.
Vẫn còn dung túng cho các lò giết mổ nhỏ lẻ hoạt động.
Như hiện nay.
Vào tháng 5 vừa qua.
Tỉnh Hậu Giang phải căng mình chống dịch tả lợn châu Phi.
Đây là địa phương đầu tiên.
Ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Phát hiện dịch tả lợn châu Phi.
Với 4 ổ dịch trên 50 điểm có dịch.
Toàn tỉnh đã phải tiêu hủy gần 2.600 con lợn.
Thiệt hại cho người chăn nuôi trên 7 tỷ đồng.
Trong bối cảnh chống dịch.
Thì một trong những biện pháp.
Mà ngành thú y tỉnh này nhấn mạnh.
Là phải thường xuyên giám sát chặt.
Tại các cơ sở giết mổ.
Đặc biệt là các điểm giết mổ nhỏ lẻ.
Không trong quy hoạch.
Từ câu chuyện này cho thấy.
Có lẽ cứ đến khi có dịch.
Hay có sự cố về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Thì người ta mới cảm nhận hết tính cấp bách.
Của việc quy hoạch và tổ chức hoạt động.
Các lò mổ tập trung.
Tuy nhiên, xin nhấn mạnh lại rằng.
Muốn có thêm các nhà đầu tư tham gia xây dựng.
Lò mổ tập trung hiện đại.
Thì chính quyền phải kiên quyết.
Không dung túng cho các lò mổ tự phát, vi phạm.
Nếu không làm được điều đó.
Xây dựng các lò mổ lớn chỉ thêm lãng phí.
Và đến đây, thời lượng dành cho chương trình của chúng tôi ngày hôm nay cũng đã hết.